Chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình được phát sóng vào 20 giờ 35 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.
Thưa quý vị, chúng ta gặp nhau trong chương trình Nhịp sống số đầu tiên của năm mới Giáp Thìn.
Thay mặt cho những người thực hiện chương trình.
Thanh Tú xin được gửi tới quý vị lời chúc mừng năm mới an khang và thịnh vượng.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Năm 2023, công tác chuyển đổi số của Việt Nam đạt được nhiều kết quả ấn tượng.
Nhận được sự ghi nhận, đánh giá của nhiều tổ chức quốc tế.
Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới xếp hạng chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam năm 2000.
Đứng thứ 46, tăng 2 bậc so với năm 2000.
Lộ trình chuyển đổi số của Việt Nam liên tiếp duy trì trong nhóm 50 nước dẫn đầu từ năm 2018 đến nay.
Với mục tiêu lấy người dân làm trung tâm vì lợi ích của người dân.
Nhiều hoạt động phục vụ người dân đã được chuyển dịch lên môi trường số.
Cùng với đó là công nghệ tự động ngày càng phổ biến hơn trong đời sống xã hội.
Vấn đề an toàn thông tin, an ninh mạng cũng hết sức được lưu tâm.
Có thể nói chuyển đổi số ở Việt Nam được ví như chuyến tàu công nghệ mà không một hành khách nào muốn bỏ lỡ.
Cảm ơn anh Nguyễn Minh Đức đã tham gia chương trình Nhịp sống số của chúng tôi ngày hôm nay ạ. Chúng ta thì vừa mới có một cái trải nghiệm mua vé tại chuyến tàu Cát Linh Hà Đông.
Gần như chúng ta thì không thấy bóng dáng một nhân viên phục vụ nào.
Và chiếc thẻ lên tàu thì cũng là thẻ tự động.
Vậy thì anh đánh giá như thế nào về các cái yếu tố chuyển đổi số của chúng ta trong năm 2023?
và chúng ta sẽ có những chiến lược phát triển như thế nào trong năm hai nghìn hai mươi bốn

Là cái chuyển đổi số hiện nay nó đã đi gắn liền với cuộc sống của mọi người.
Chúng ta thực hiện các giao dịch, các hoạt động tự động rất là nhiều.
Sử dụng các cái app ở trên điện thoại, các công nghệ không dây.
Và mọi người kể cả từ vùng sâu vùng xa hay là thành phố.
Thì cũng đã quen dần với các cái giao dịch điện tử đó.
tôi nghĩ là quá trình chuyển đổi số của chúng ta trong năm hai nghìn hai mươi ba
2023 cũng đã đi vào cuộc sống rất là nhiều.
Và hứa hẹn sẽ có thể phát triển tiếp trong 2024.
Trong năm 2023 thì tôi nghĩ là có một cái trào lưu.
Và cũng như là rất là nhiều người quan tâm.
Đó chính là ChatGPT.
Và bản thân chúng tôi cũng đã.
Có rất nhiều cái chương trình về cái chủ đề đó.
Và gần như khi mà xuất hiện ChatGPT hay là công nghệ AI.
Thì rất nhiều ngành nghề.
Và cũng rất nhiều những người làm việc.
Đang lo lắng về cái sự có khả năng mất việc của mình.
Vậy thì anh nói như thế nào về ChatGPT cũng như là công nghệ AI ạ?
Nếu mà nhìn riêng vào góc độ về an toàn thông tin.
Thì AI cũng đang được sử dụng cả.
Cả phía của kẻ tấn công và những công ty đưa ra các giải pháp để bảo vệ.
Chúng ta thấy là cái sự xuất hiện của ChatGPT.
Nó có thể là một cái vũ khí mà kẻ xấu có thể lợi dụng để tấn công người sử dụng.
Chẳng hạn như là tạo ra các nội dung lừa đảo trực tuyến.
Cho đến hàng triệu người.
Và mỗi một người thì có những nội dung khác nhau.
Trong thời gian rất là ngắn.
Và cái đấy thì chỉ có AI mới có thể thực hiện được nhanh chóng như vậy.
Hoặc là những cái thông tin liên quan đến hình ảnh.
Hoặc các nội dung website.
Có thể tạo ra bởi AI.
Đặc biệt là chúng ta thường hay cẩn thận.
Khi.
Nhận được tin nhắn của người lạ.
Nhưng mà bây giờ kể cả gọi điện hoặc là video call.
Thì AI cũng có thể tạo ra những video mà mạo danh của người thân của chúng ta.
Thì đấy là những cái mà mặt xấu.
Mà có thể sẽ bị kẻ xấu lợi dụng để thực hiện các cuộc tấn công lừa đảo.
Các cái cuộc tấn công lừa đảo trong năm.
2023 thì chúng ta đã thấy được là cái mức độ nguy hiểm.
Cũng như là cái thiệt hại khi mà công nghệ đã sử dụng.
Và cũng như là hỗ trợ giúp cho các đối tượng xấu.
Thực hiện những cái hành vi lừa đảo của mình. Vậy.
Anh có thể nói gì về các cái cuộc tấn công lừa đảo trong năm 2023?
Các cuộc tấn công lừa đảo vẫn sẽ luôn tiếp diễn.
Và tôi nghĩ là trong 2023 là một trong những năm mà rất là bùng nổ.
Của các lừa đảo trực tuyến.
Có thêm một cái sự xuất hiện mới trong năm 2023 so với những năm trước.
Đấy là các cuộc tấn công lừa đảo bây giờ là.
Ngoài việc dụ người ta vào các trang web nhập thông tin.
Thì các kẻ xấu thì dụ chúng ta cài đặt các cái ứng dụng lên trên điện thoại thông minh của mình và từ đấy thì.
Chiếm quyền kiểm soát của điện thoại.
Và thực hiện các giao dịch rất là lớn.
Và theo ghi nhận của chúng tôi thì cũng đã từng có những nạn nhân bị lừa.
Lấy gần 20 tỷ đồng.
Vì bị lừa cài app.
Cái con số tôi nghĩ rằng là sẽ rất là nhiều người cảm thấy choáng váng.
Khi mà biết được là có những cái vụ lừa đảo lên cái số tiền lớn như vậy.
Và tôi cũng được biết là trong năm 2023 thì công ty của anh.
Đã phối hợp cùng với dự án chống lừa đảo của Ngô Minh Hiếu.
Vậy thì lý do tại sao mình kết hợp?
Có cái sự phối hợp đó và thực.
Sự là nó đã mang lại hiệu quả như thế nào?
Trong cái công tác đồng hành cùng với chính phủ, nhà nước.
Chống lại những cái tội phạm trên không gian mạng như vậy?
Một trong những cái hình thức tấn công phổ biến.
Mà nhắm vào người sử dụng cá nhân.
Đấy là lừa đảo trực tuyến.
Chúng ta có thể thấy là các cái hình thức lừa đảo rất là tinh vi.
Chúng tôi cũng là một trong những công ty đưa ra các giải pháp về an toàn thông tin.
Và việc chống lại lừa đảo trực tuyến.
Cũng là một trong những cái thách thức mà chúng tôi sẽ phải đối mặt.
Khi làm việc với dự án chống lừa đảo.
Thì chúng tôi rất là đồng quan điểm với dự án.
Đấy là chúng ta cần phải hợp tác giữa các công ty về an toàn thông tin.
Tổ chức với nhau để thực hiện việc chống chung tay chống lừa đảo.
Và bằng cái việc là chúng tôi xây dựng một cái cơ sở dữ liệu.
Về các cái trang web độc hại, các cái nguồn lừa đảo.
Chúng tôi cũng sẵn sàng là chia sẻ với dự án.
Và hiện nay thì đấy cũng là một trong những cái việc chia sẻ.
Và chúng tôi nghĩ là có rất là tích cực cho.

và việc dự án chống lừa đảo phát triển
Cũng là một trong những cái kết quả mà chúng tôi cảm thấy là hân hạnh được tham gia cùng đồng hành.
Sau khi kết thúc cái chuyến tàu chặng đường ở trên tàu điện trên cao này.
Thì tôi cũng rất muốn là sẽ đến cùng với công ty của anh.
Để chúng ta xem được rằng là cái sự phát triển cũng như là cái sự đồng hành của anh.
Đối với cả cái công tác chống lừa đảo.
Đặc biệt là liên quan đến bảo vệ an toàn an ninh thông tin.
Trong cái quá trình chuyển đổi số ạ?
Giới thiệu với Nhung, đây là trung tâm điều hành giám sát an toàn thông tin.
Của công ty Sarada.
Công việc hàng ngày của nhóm là các bạn ấy tiếp nhận các cái sự kiện về tấn công mạng.
Và sau đó thì phân tích, điều tra.
Từ đó thì đưa ra các cái biện pháp để xử lý và ngăn chặn.
Cũng như là khôi phục lại các hệ thống.
Và đưa ra các cái biện pháp để.

Tránh những cái cuộc tấn công tương tự xảy ra trong thời gian tới.
tức là trong năm hai nghìn hai mươi ba
Thì team thì đã thực hiện những cái kế hoạch.
Cũng như là đã triển khai những kế hoạch như thế nào.
Và đặc biệt là các cái cuộc tấn công.
Thì chủ yếu là như thế nào?
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Các cuộc tấn công nhắm vào các cơ quan nhà nước.
Hoặc là các doanh nghiệp.
Thì liên quan nhiều đến các cuộc tấn công APT.
Tấn công tinh vi, có chủ đích.
Thì thông thường là.
Nó có thể thông qua bằng các cái mã độc.
Gắn ở trong các cái email.
Và gửi tới một số các nhân viên.
Các cái chuyên viên của các cơ quan.
Và sau khi mà kiểm soát được.
Cái máy tính của chuyên viên.
Thì hacker tìm cách.
Sẽ nâng quyền lên.
Và chiếm quyền kiểm soát rộng hơn ở trong hệ thống.
Và đấy là đều những cuộc tấn công.
Nó sẽ mang tính chất là ngầm và tinh vi.
Thì cái việc giám sát phát hiện.
Nó sẽ phải đòi hỏi.
Phải cái tính theo dõi sát sao.
Cũng như là sử dụng nhiều các cái công nghệ mới.
Để từ đó thì.
Phát hiện ra những hành vi bất thường.
Vậy thì trong năm 2024.
Tiếp tục có những cái kế hoạch triển khai như thế nào?
Đối với cả một cái team hết sức quan trọng.
Này của công ty ạ? Năm 2024.

Cái việc vận hành nó vẫn sẽ là công việc hàng ngày.
Và đặc biệt là.
Sẽ phải đối phó với những cái cuộc tấn công.
Ở mức độ tinh vi cao hơn.
Thì cái xu hướng tấn công trong 2024.
Nó ngoài những cuộc tấn công APT.
Như có mô tả.
Thì nó có thể.
Các cuộc tấn công lừa đảo trực tuyến.
Nó sẽ ở mức độ tinh vi, quy mô cao.
Ra thì có thể xuất hiện thêm nhiều.
Các cái cuộc tấn công nhắm vào.
Hệ thống IoT hoặc là những hệ thống mạng điều khiển công nghiệp.
Các nhà máy vận hành.
Thì cái mức độ nghiêm trọng nó sẽ là rất là cao.
Nếu mà những cái cuộc tấn công đấy nó có thể thực hiện được.
Tại cái không gian này thì tôi hơi tò mò.
Một chút ở trên đây thì tôi thấy có một cái màn hình.
Với rất nhiều các cái thông số.
Thì không hiểu là các cái thông số này thì.
Nó biểu hiện cái gì.
Và nó đang hỗ trợ như thế nào?
Cho cái team của chúng ta đang trong cái công tác.
Mà có những cái thông tin.
Về cảnh báo.
Các cái cuộc tấn công cũng như là lừa đảo.
Trong công việc giám sát thì các cái số liệu.
Thống kê của các sự kiện tấn công xuất hiện được.
Thu thập được là rất là quan trọng.
Chủ yếu mọi người làm việc ở trên màn hình, trên máy tính ở đây.
Tuy nhiên thì có một số các màn hình chung.
Để cảnh báo những cái sự kiện lớn.
Hoặc là những cái hiện tượng tổng hợp lại.
Bao gồm các sự kiện liên quan tấn công.
Vào các cái máy chủ web.
Hay là các cái tấn công bằng mã độc.
Nhắm vào các máy tính ở trong hệ thống mạng.
Của các doanh nghiệp tổ chức.
Trên màn hình giám sát thì các cái số liệu.
Nó thể hiện được cái nhiệm vụ tấn công.
Và những cái sự kiện về an ninh.
Mà ghi nhận được.
Chẳng hạn như là những cái hành động tấn công.
Nhắm vào các máy chủ.
Máy chủ web.
Rồi tấn công vào các cái máy tính cá nhân.
Các kết nối độc hại.
Từ các máy tính đấy đến tên miền điều khiển.
Chúng tôi hy vọng rằng là với.
Hoạt động của team như thế này.
Thì công ty của anh sẽ sớm có những cái cảnh báo.
Cũng như là các cái dự báo cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là.
Đối với cả người dân.
Chúng ta kịp thời ngăn chặn cũng như là xử lý.
Các tình huống tấn công trên không gian mạng.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của anh. Vâng, xin cảm ơn.
Công nghệ số đang phát triển mạnh mẽ.
Từ đó bùng nổ.
Các hình thức giao dịch trên mạng.
Nhưng bên cạnh sự tiện ích.
Những rủi ro cũng xuất hiện.
Theo thống kê của Cục An toàn Thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Cơ quan này đã nhận được gần 16.000 phản ánh.
Về các trường hợp lừa đảo trên mạng Internet.
Trong đó 91.
Liên quan đến giả mạo, lừa đảo.
Trong lĩnh vực ngân hàng, tài chính.
Nội dung và hình thức lừa đảo trực tuyến.
Không mới, nhưng các đối tượng lừa đảo.
Đã chuyển hướng vào các nạn nhân mới.
Chính vì vậy.
Việc lên tiếng và chung tay của cộng đồng.
Chính là việc cần làm.
Để giảm thiểu tình trạng này.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Tổng số tiền người dân bị các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt trên mạng khoảng 8.000 đến 10.000 tỷ đồng.
Tăng gấp rưỡi.
so với năm hai nghìn hai mươi hai
Đây là con số dựa trên những sự việc.
Người dân đến trình báo cơ quan công an.
Thực tế con số này có thể còn cao hơn.
Vì nhiều người dân không đi trình báo.
Bộ Công an cho biết.
Trong năm qua, Cục đã khởi tố 1.500 vụ án.
Vì tội lừa đảo trên không gian mạng.
Nhưng có đến trên 1.200 vụ án.
Phải tạm đình chỉ điều tra.
Gia hạn điều tra vì không xác định được.
Thủ phạm của vụ việc.
Tương đương có đến trên 75% số vụ việc.
Không thể điều tra tiếp.
Liên minh chống lừa đảo toàn cầu GASA.
Và dự án xã hội chống lừa đảo.
Cũng công bố báo cáo về tình trạng lừa đảo qua mạng.
Tại Việt Nam năm 2023.
Theo đó, số tiền mà người Việt Nam.
bị lừa đảo qua mạng lên đến mười sáu tỷ usd

Tỷ đô la Mỹ trong tổng số 53 tỷ đô la Mỹ thiệt hại trên toàn cầu.
Khi đời sống của chúng ta.
Dịch chuyển dần lên môi trường số.
Chúng ta phát triển chính phủ số.
Kinh tế số, xã hội số.
Thì đồng nghĩa với đó tội phạm truyền thống.
Sẽ dịch chuyển từ môi trường truyền thống.
Lên môi trường số.
và ngày hôm nay trong trường số
Trong chuyến tàu công nghệ của chúng tôi.
Sẽ gặp gỡ với một nhân vật hết sức đặc biệt.
Và anh là ai?
Anh chính là chủ của dự án chống lừa đảo.
Trong suốt 3 năm vừa qua đã hỗ trợ người dân.
Chống lại những tội phạm trên môi trường số.
và hãy nhấn đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi
Đã được đánh cắp thông tin này bởi vì bạn dùng.

Nhịp sống số của truyền hình An ninh TV ngày hôm nay.
Trong chuyến tàu công nghệ của chúng tôi thì.
Một chặng đường ghé thăm đó chính là.
Lễ kỷ niệm 3 năm.
Thành lập dự án chống lừa đảo.
Ngay lúc này thì tôi rất muốn hỏi Hiếu.
Lý do tại sao bạn cho ra đời dự án này?
Và đến thời điểm này.
Thì hiệu quả của dự án này ra sao?
Cái dự án chống lừa đảo đã thành lập được.
3 năm rồi, hơn 3 năm nay.
Thì tính tới nay.
Chống lừa đảo cũng đã giúp được hơn.
Cho 25.000 nạn nhân trên cả nước.
Và bảo vệ người dùng online. Thì.
Phải vài trăm triệu người là ít.
Thì cái dự án này lập ra.
Cái mục đích ban đầu.
Ạ.
Là thực sự.
Là chỉ cho vui thôi.
Anh em làm chỉ cho vui.
Tại vì là vì cộng đồng mà.
Mỗi người ai cũng có công việc riêng.
Thành ra là khi mà.
Lập ra dự án này.
Ban đầu thì cũng chỉ là muốn.
Giúp ích được một vài người cho đó.
Thì như vậy cũng là gọi là vui rồi.
Nhưng mà dần dần thì.
Lại kêu gọi được thêm.
Rất là nhiều thành viên.
Và cảm thấy có thêm nhiều động lực.
Và mình cũng nhận được sự ủng hộ.
Rất là nhiều từ cộng đồng.
Thế là cái dự án nó cứ.
Dần dần phát triển.
Và đi theo những cái con đường.
Rất là tốt đẹp.
Kết nối được rất là nhiều những cái đối tác.
Thậm chí là trong nước và ngoài nước.
Rồi chưa kể nữa là.
Đã tham gia rất là nhiều các sự kiện nè.
Nâng cao nhận thức cho cộng đồng.
Và tạo một cái cộng đồng.
Theo một khái niệm gọi là.
Cộng đồng cùng nhau bảo vệ cộng đồng.
Tại vì bây giờ một người đâu thể bảo vệ hết được.
Tất cả mọi người.
Thì bây giờ chống lừa đảo mới nghĩ ra.
Thôi, bây giờ mình tạo một cộng đồng.
Tất cả mọi người cùng bảo.

Ai có nhu cầu gì, ai có câu hỏi gì?
Lên trên cộng đồng và sẽ được giải đáp.
Trong vòng tít tắc.
Một dự án hết sức ý nghĩa.
Và tôi thì cũng là một thành viên của nhóm.
Trong nhóm Telegram của bạn chống lừa đảo.
Vậy thì đến thời điểm này.
Thì chúng ta cũng đã hỗ trợ được rất nhiều người.
Phòng và chống được những cái tội phạm.
Ở trên không gian mạng.
Vậy thì trong thời gian tới thì.
Dự án sẽ tiếp tục có những cái chiến lược.
Cũng như kế hoạch như thế nào.
Để có thể chúng ta phát triển.
Cũng như là hỗ trợ người dân được nhiều hơn.
Hiện tại thì trong lừa đảo.
Cũng đang dần dần mở rộng.
Thêm nhiều đối tác trong và ngoài nước.
Nhằm cái việc là hỗ trợ các doanh nghiệp.
Chống bị giả mạo.
Chống bị lừa đảo.
Của các đối tượng.
Khách hàng của họ.
Ở trên không gian mạng.
Tại vì rất là nhiều doanh nghiệp.
Tại Việt Nam bị giả mạo.
Và rất là nhiều khách hàng của họ.
Bị giả mạo, bị lừa đảo.
Trên không gian mạng.
Gây ảnh hưởng tới uy tín, danh dự.
Và rất là nhiều thứ.
Gây thiệt hại tới kinh tế.
Thậm chí của cá nhân.
Và của doanh nghiệp.
Thì chống lừa đảo đang mong muốn rằng.
Kết nối được với nhiều doanh nghiệp hơn.
Nhiều đối tác hơn.
Thứ nhất là mình nâng cao nhận thức cho nhân viên này.
Cho nhân viên của cái tập đoàn.
Hoặc là công ty đó.
Thứ hai nữa là kết nối với lại các sở ban ngành.
Để mà chia sẻ, lan tỏa.
Những cái thông điệp về an toàn thông tin.
Nâng cao nhận thức cho mọi người.
Để họ có thêm cái vaccine.
Gọi là vaccine số đấy.
Khi mà họ lên trên mạng.
Họ được an toàn hơn.
Thay vì là họ bị bệnh.
Hoặc là họ bị.
Rồi xong.
Thì họ mới đi kiếm bác sĩ.
Hoặc là kiếm công an.
Hoặc là kiếm cơ quan chức năng.
Để mà cầu cứu.
Thì như vậy nó đã quá muộn rồi.
Nên cách tốt nhất là phải phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Tức là thủ đoạn thì tinh vi hơn.
Và cái kỹ năng của người sử dụng.
Thì lại gần như là lại khá hạn chế.
Vậy thì Hiếu có thể có một lời khuyên nào đó.
Cho những người sử dụng không gian số.
Trong cái sự kiện.
Của bạn thì.
Bạn có dùng một từ.
Mà tôi nghĩ rằng là tôi và rất nhiều người ở đây.
Ấn tượng đó là.
Khi chúng ta sử dụng mạng xã hội.
Thì hãy chậm lại một chút.
Vậy thì cái chậm lại một chút này.
Nó sẽ mang lại những cái hiệu quả như thế nào?
Đối với người dân Việt Nam.
Khi tham gia trên các cái môi trường số ạ?
Thì cái việc mà chúng ta chuyển đổi số.
Thì phải áp dụng công nghệ.
Trong đời sống, trong công việc rất là nhiều.
Cũng chính vì vậy mà chúng ta cũng dễ.
Thành đối tượng của các.
Lừa đảo của các đối tượng lừa đảo.
Thì chúng ta phải làm gì?
Chúng ta phải chậm lại, sống chậm lại.
Sống chậm lại chừng vài giây thôi.
Để chúng ta suy nghĩ thử cái đó.
Nó có hợp lý hay không.
Cái trang web hoặc là cái ứng dụng.
Mà kẻ lừa đảo gửi cho chúng ta.
Có hợp lý, có hợp pháp.
Hoặc là chính thống hay không.
Thì lúc đấy chúng ta mới kích hoạt.
Hoặc là đầu tư.
Thứ hai nữa, khi mà chúng ta phát hiện ra.
Được đó là những cái trang web.
Ứng dụng lừa đảo.
Thì ngay lập tức nên báo cáo.
Tại vì là rất ít nạn nhân.
Họ chịu báo cáo.
Đôi khi họ biết họ cũng làm ngơ.
Họ bỏ qua, hoặc là họ đã bị lừa rồi.
Họ cũng không muốn báo cáo.
Tại vì họ nghĩ rằng là báo cáo.
Cũng chả làm được gì.
Nhưng mà thực sự báo cáo thì mình sẽ giúp được.
Cho người tiếp theo họ sẽ tránh.
Bị lừa ở trên không gian mạng.
Nó là một việc làm rất là tốt.
Vì thứ nhất là mình sẽ nắm được.
Cái gọi là cái hình thức.
Lừa đảo của cái.
Của cái kẻ lừa đảo đó.
Để mà mình cảnh báo cho mọi người.
Thứ hai nữa là.
Cái trang web hoặc cái ứng dụng đó.
Mình có thể ngăn chặn và khó chặn.
Để mà cái người tiếp theo.
Họ không có truy cập vào được.
Và tôi hy vọng rằng với cống hiến của bạn.
Cũng như là team dự án chống lừa đảo.
Thì sẽ hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Và nhà nước chống lại những tội phạm.
Trên không gian mạng. Xin cảm ơn. Năm.
Sẽ là năm ứng dụng mạnh mẽ.
Trí tuệ nhân tạo AI.
Là năm dịch vụ công trực tuyến toàn trình.
Đó là những mục tiêu, nhiệm vụ cụ thể.
Của công cuộc chuyển đổi số.
Trong năm 2024.
Đây cũng là sự kỳ vọng của người dân.
Hướng tới cuộc sống chuyển đổi số nhanh.
Hiệu quả, bền vững, toàn diện hơn.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Đến đây thì thời lượng.
Của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.